Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp lần thứ 34. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Đây là phiên làm việc quan trọng chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sắp diễn ra.
Phát biểu khai mạc phiên họp lần thứ 34, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc cho ý kiến về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Việc sử dụng nguồn vốn 10.000 tỷ đồng từ việc điều chỉnh giảm nguồn vốn cho các dự án quan trọng quốc gia.
Về các dự thảo báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri.
Do đó, các đại biểu cần có nhiều đóng góp thiết thực hiệu quả vào các vấn đề đưa ra tại phiên họp.
Trong phiên họp kín chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy.
Xem xét việc bổ sung có mục tiêu từ ngân sách trung ương cho ngân sách địa phương tại một số hạng mục.